Và số ca mắc mới vẫn tăng cao. Trong một ngày qua, Mỹ là nước có số ca mắc mới cao nhất trên 700.000 ca, Anh và Pháp cũng lần đầu tiên kể từ đầu dịch tới nay chứng kiến trên 200.000 ca một ngày, trong khi Mỹ cũng có số ca tử vong mới cao nhất thế giới với trên 2.000 ca. Đại dịch sau 2 năm đến nay xuất hiện và lây lan ở 221 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong bối cảnh có nhiều quốc gia ghi nhận số ca nhiễm mới ở mức cao chưa từng có.
Nhiều nước đã quyết định hủy sự kiện hoặc giới hạn hoạt động chào mừng năm mới 2022.
Do lo ngại việc tụ tập đông người sẽ tạo cơ hội cho biến thể Omicron lây lan.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa COVID-19 tiếp tục tăng.
Nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch.
Chuyển từ Zero Covid-19 sang sống chung với Covid-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới Omicron đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước.
Và khiến cho thế giới đối mặt với nguy cơ một trận sóng thần Covid-19 mới.
Tin vui trong sáng nay đó chính là đặc phái viên của Tổ chức Y tế Thế giới David Nabarro.
Cho rằng thời điểm kết thúc đại dịch COVID-19 trên toàn thế giới đã có thể bắt đầu dự báo được.
Song trong tháng 3 tới, tình hình y tế toàn cầu sẽ còn rất phức tạp.
Thậm chí sẽ gặp sự cố nghiêm trọng do quá tải hệ thống và thiếu nhân lực.
Ông Nabarro trên kênh truyền hình Sky News của Anh đã đưa ra nhận định.
Tôi e rằng chúng ta đang chạy marathon, nhưng chưa thể nói rằng chúng ta đã đi gần đến đích.
Chúng tôi thấy rằng sự kết thúc của đại dịch không còn xa nữa.
Trước khi đạt được kết quả đó, chúng ta sẽ phải đối mặt với một số đợt gia tăng đột biến về số ca mắc mới COVID-19.
Theo chuyên gia của WHO, virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục phát triển và những biến thể mới sẽ xuất hiện trong thời gian tới.
Các đợt bùng phát có thể xảy ra sau mỗi 3 đến 4 tháng.
Do sự xuất hiện của các biến thể mới, đặc phái viên WHO nhấn mạnh.
Cuộc chiến chống Covid-19 hiện nay rất phức tạp do các nước đang phát triển không đủ năng lực thực hiện những biện pháp hạn chế cứng rắn.
Bởi vì các biện pháp này sẽ gây tổn hại nghiêm trọng cho nền kinh tế quốc gia.
Tín hiệu để kết thúc đại dịch đã bắt đầu nhen nhóm với những chế tạo vaccine kháng virus đang được cải tiến để chống lại dịch COVID-19 đã hình thành.
Tuy nhiên, thời điểm này đối với một số nước Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, Trung Quốc.
Chắc chắn sẽ phải đối diện với làn sóng lây.

3 tháng tới, tình hình y tế toàn cầu sẽ còn rất phức tạp, thậm chí sẽ gặp sự cố nghiêm trọng do quá tải hệ thống và thiếu nhân lực.
Chúng tôi không thổi phồng, bóp méo sự thật, chúng tôi muốn gửi đến cho quý vị những tin tức trung thực và khách quan nhất.
Và chúng ta sẽ chờ đợi một ngày không xa sẽ chiến thắng đại dịch.
Các nghiên cứu sơ bộ được công bố ở Anh và Nam Phi cho thấy.
Lan sóng dịch do biến Omicron gây ra có vẻ nhẹ hơn so với các biến thể trước đó của virus corona.
Tuy nhiên, vẫn còn có những mối lo ngại về việc kể cả khi Omicron gây ra triệu chứng nhẹ hơn.
Số ca nhiễm biến thể này vẫn có thể khiến các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải.
Chẳng hạn nước Anh mới đây ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm COVID-19 chỉ trong một ngày.
Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện ở nước này.
Các nhà nghiên cứu cũng cho biết họ nhận thấy số người nhiễm Omicron cần được chăm sóc tại bệnh viện.
Giảm tới khoảng 2 phần 3 so với Delta và có rất ít trường hợp là người cao tuổi.
Có nguy cơ mắc bệnh cao trong nghiên cứu của họ.
Một ca nhiễm riêng lẻ có thể tương đối nhẹ đối với đại đa số mọi người.
Giáo sư Mark Woolhood từ Đại học Ambron của Anh nhận định.
Tuy nhiên, vẫn có khả năng tất cả nhiều ca nhiễm xuất hiện cùng một lúc.
Và gây căng thẳng nghiêm trọng đối với Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, NHS.
Trong khi đó, một nghiên cứu khác ở Nam Phi cũng cho thấy.
Lan sóng dịch do Omicron gây ra nhẹ hơn so với các biến thể virus corona trước đó.
Nghiên cứu chỉ ra rằng những người nhiễm Omicron có nguy cơ nhập viện thấp hơn từ 70.
Tùy thuộc vào việc biến thể này được so sánh với các biến thể đời trước.
Hay vẫn đang lưu hành ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, nguy cơ trở nặng của các ca nhiễm Omicron sau khi nhập viện.
Không có gì khác biệt so với ca nhiễm các biến thể trước đó.
Một cách thuyết phục, dữ liệu của chúng tôi thực sự gợi ra một câu chuyện tích cực.
Về sự suy giảm mức độ nghiêm trọng của Omicron so với các biến thể khác.
Sherry Cohen, giáo sư thuộc Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi.
Và là đồng tác giả nghiên cứu cho hay.
Theo BBC, việc giảm mức độ nghiêm trọng do Omicron gây ra được cho là sự kết hợp.
Của các đặc tính cơ bản của biến thể này, cũng như mức độ miễn dịch cao do tiêm chủng.
Hoặc từng bị nhiễm covid mười chín ở thời điểm trước đó.
Một phân tích về Omicron của Đại học Hoàng gia London, Anh cho thấy các đột biến của Omicron.
Khiến nó trở thành một chủng virus corona nhẹ hơn so với Delta.
Các tác giả phân tích cho rằng nguy cơ nhập viện cấp cứu bởi Omicron sẽ thấp hơn 11% so với Delta.
Nếu người nhiễm chưa hình thành hệ miễn dịch ở thời điểm trước đó.
Tuy nhiên, điều này hiện chỉ đúng đối với một số lượng tương đối ít người ở Anh.
Với mức độ tiêm phòng và nhiễm covid mười chín cao.
Phân tích cũng cho hay, tỷ lệ miễn dịch cao trong quần chúng đồng nghĩa với mức giảm.
Từ 25% đến 30% nguy cơ cấp cứu và giảm khoảng 40% nguy cơ nằm viện hơn một ngày.
Đối với người nhiễm Omicron.
Giáo sư Neil Ferguson, một trong những nhà nghiên cứu cho biết, đó rõ ràng là một tin tốt.
Ở một mức độ nào đó.
Tuy nhiên, ông cảnh báo mức giảm này vẫn là chưa đủ để thay đổi.
Đáng kể hiện trạng và tốc độ lan rộng của Omicron vẫn đồng nghĩa với khả năng.
Xảy ra số lượng lớn các ca nhập viện và đặt NHS vào một tình thế khó khăn.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Hồng Kông Trung Quốc nhận thấy Omicron có khả năng.
Lây nhiễm qua đường hô hấp tốt hơn, nhưng lại kém hơn khi xâm nhập vào các mô sâu của phổi.
Nơi nó có thể gây ra nhiều tổn thương hơn.
Trong khi đó, nhóm nghiên cứu từ Đại học Cambridge của Anh phát hiện biến thể này không tốt.
Trong việc kết hợp với các tế bào phổi lại với nhau.
Điều này chỉ xảy ra ở phổi của những người.

thuốc chống dịch covid mười chín trở nặng
Trong cuộc phỏng vấn với hãng tin Reuters, ông Hans Kluge, giám đốc WHO tại châu Âu.
Đã cảnh báo các quốc gia phải chuẩn bị cho sự gia tăng đáng kể các ca mắc COVID-19.
Ông Kluge khẳng định biến thể Omicron đã thống trị ở Anh, Đan Mạch, Bồ Đào Nha.
Và có khả năng chiếm ưu thế trên toàn châu Âu trong một vài tuần.
không còn nghi ngờ gì nữa châu âu một lần nữa trở thành tâm chấn của các nền
Một lần nữa trở thành tâm chấn của đại dịch toàn cầu, ông Flu nói.
Tuy nhiên, ông Flu cho rằng chúng ta không có lý do gì để hoảng sợ bằng cách nhắc lại các biện pháp hiện có.
Tiêm liều vaccine tăng cường, đeo khẩu trang, hạn chế tụ tập vào Giáng sinh và năm mới.
Ông Flu cũng cho biết việc phong tỏa chỉ nên là biện pháp cuối cùng vì phải đánh đổi về kinh tế và xã hội.
Giám đốc WHO tại châu Âu tin rằng lịch sử đã cho thấy mọi đại dịch rồi sẽ đến lúc kết thúc.
Tôi không biết khi nào nó sẽ kết thúc, nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta đang đi đúng hướng.
Cuộc sống của chúng ta sẽ bình thường vào năm tới nếu Omicron ít nguy hiểm hơn.
Ông Kluge nói, vấn đề mấu chốt là không ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng với đó, Bộ trưởng Y tế của Đức Karl Lauterbach đề xuất tiêm liều vaccine thứ tư.
Để tăng cường bảo vệ trước biến thể Omicron.
Ông Lauterbach cho biết Đức đã đặt hàng hơn 80 triệu liều vaccine đặc hiệu chống Omicron.
Dự kiến giao vào tháng 4 hoặc tháng 5 năm sau.
Trong bối cảnh dự báo Omicron sẽ sớm chiếm ưu thế ở Đức.
Chiến dịch tiêm tăng cường là nền tảng quan trọng nhất của chúng tôi trong cuộc chiến chống lại Omicron.
Ông Lauterbach nói, một trong những nước có động thái quyết liệt nhất đối với liều vaccine thứ tư là Israel.
Nước này đã tiêm liều vaccine thứ tư cho người trên 60 tuổi, người suy giảm miễn dịch và nhân viên y tế.
Hội đồng chuyên gia của Bộ Y tế Israel khuyến nghị.
Người đủ điều kiện nên tiêm mũi thứ tư ít nhất 4 tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Đồng thời khoảng cách giữa mũi 2 và mũi 3 giảm từ 5 tháng xuống còn 3 tháng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, biến thể này hiện đang lan rộng tới 106 quốc gia.
Trong bản tin dịch tễ học mới nhất, WHO cho biết các ca nhập viện ở Anh và Nam Phi tiếp tục gia tăng.
Hệ thống y tế có thể bị quá tải, do đó nguy cơ tổng thể liên quan đến biến thể mới Omicron vẫn rất cao.
Kể từ bản cập nhật cuối cùng được công bố vào ngày 14 tháng 12.
Nhiều quốc gia mới trong tất cả sáu khu vực của WHO đã báo cáo các trường hợp được xác nhận của biến thể Omicron.
WHO nêu rõ thêm.
Đồng thời lưu ý rằng hơn 4,1 triệu trường hợp mắc mới và gần 45.000 trường hợp tử vong mới.
đã được ghi nhận trong tuần từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 12.
Nhìn chung, Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta và gây lây nhiễm ở những người đã được tiêm phòng.
Hoặc những người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Dữ liệu gần đây chỉ ra rằng biến thể Omicron có lợi thế tăng trưởng hơn biến thể Delta và.
Đang lây lan nhanh chóng.
WHO chỉ ra rằng sự lây lan nhanh chóng của Omicron đang được báo cáo ngay cả ở các quốc gia.
Có mức độ miễn dịch cao trong dân số.
Tuy nhiên, WHO cho biết dữ liệu về mức độ nghiêm trọng lâm sàng của Omicron vẫn còn hạn chế.
WHO lập luận vẫn chưa rõ tốc độ tăng trưởng nhanh ở mức độ nào, có thể là do né tránh miễn dịch.
Tăng khả năng lây truyền nội tại hoặc kết hợp cả hai.
Tuy nhiên, Delta chưa hoàn toàn biến mất, vẫn là biến thể thống trị trên toàn cầu.
Và được phát hiện trong 96% mẫu.
Nói rộng hơn, dịch tễ học toàn cầu hiện tại của SARS-CoV-2 được đặc trưng bởi sự chiếm ưu thế.
Của biến thể Delta, một xu hướng giảm về tỷ lệ các biến thể Alpha, Beta và Gamma.
Đã lưu hành với tỷ lệ rất thấp trong vài tuần, cũng như sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Who lưu ý, theo phân loại, Omicron là một biến thể cần quan tâm.
Nhiều quốc gia đã áp dụng các chiến lược giải trình tự có mục tiêu để phát hiện biến thể này.
Trong những điều kiện này, việc thay đổi chiến lược lấy mẫu không theo trình tự.
Giám sát cộng đồng có thể dẫn đến kết quả sai lệch về tỷ lệ các biến thể được báo cáo.
Bản tin dịch tễ học mới nhất của WHO cho biết, do đó sự sụt giảm gần đây về tỷ lệ biến thể Delta.
Được một số quốc gia báo cáo có thể phản ánh những thay đổi trong chiến lược lấy mẫu.
Thay vì giảm tỷ lệ các trường hợp biến thể Delta trong số tất cả các trường hợp COVID-19.